Thưa quý vị, đối mặt với những cáo buộc gần đây của phương Tây về việc Moscow hợp tác quân sự với Bình Nhưỡng.
Moscow cho biết những điều đó là không chính xác.
Theo hãng tin Reuters, Bộ Ngoại giao Nga nhấn mạnh mối quan hệ giữa Moscow và Bình Nhưỡng.
Không nhằm mục đích chống lại các nước thứ ba và không đe dọa đến an ninh khu vực.
Reuters hôm 25 tháng 4 đưa tin, hình ảnh vệ tinh thu được từ Viện Dịch vụ Thống nhất Hoàng gia Anh RUSI cho biết.
Một tàu chở hàng của Nga đã bị Mỹ trừng phạt trước cáo buộc vận chuyển vũ khí từ Triều Tiên.
Được phát hiện neo đậu ở Trung Quốc.
Rusi cho biết con tàu đã thực hiện ít nhất 11 chuyến giao hàng giữa cảng Rajin của Triều Tiên.
và các cảng của Nga từ tháng 8 năm 2023.
Bình luận về thông tin trên, hôm 2 tháng 5, Bộ Ngoại giao Nga khẳng định.
Những cáo buộc nhằm vào Moscow và Bình Nhưỡng về hợp tác quân sự là vô căn cứ và không có cơ sở.
Cũng theo Bộ Ngoại giao Nga, nước này đang xây dựng các mối quan hệ với Triều Tiên dựa trên cơ sở lợi ích chung.
Bộ Ngoại giao Nga cho biết, sự hợp tác này không nhằm mục đích chống lại các nước thứ ba.
Và không đe dọa đến an ninh trong khu vực và thế giới nói chung.
Nga với tư cách là thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ngày càng chú ý đến các vấn đề hòa bình và an ninh trên bán đảo Triều Tiên.
Cũng như việc thực thi các quyết định của Hội đồng Bảo an để giảm mức độ đe dọa.
Cố vấn truyền thông an ninh quốc gia Mỹ John Kirby ngày 2 tháng 5 cho biết.
Nga đã chuyển hơn 165.000 thùng dầu tinh chế cho Triều Tiên chỉ trong tháng 3.
Ông Kirby cho biết, với vị trí gần các cảng thương mại của Nga và Triều Tiên.
Nga có thể duy trì các chuyến hàng này vô thời hạn.
Theo lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc, Triều Tiên bị cấm nhập khẩu hơn 500.000 thùng dầu tinh chế mỗi năm.
Ông Kirby nhấn mạnh Washington sẽ tiếp tục nỗ lực nhằm ngăn chặn hoạt động buôn bán vũ khí và dầu mỏ giữa Triều Tiên và Nga.
Vị quan chức Mỹ tuyên bố, Mỹ sẽ tiếp tục áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với tất cả hoạt động.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho việc vận chuyển vũ khí và dầu tinh chế giữa Nga và Triều Tiên.
Bình luận về vấn đề này, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Matthew Miller cho biết.
Washington đang làm việc với các đối tác bao gồm Hàn Quốc, Anh, Australia, Liên minh châu Âu.
New Zealand và Nhật Bản để công bố các lệnh trừng phạt phối hợp mới trong tháng này.
Vào tháng 9 năm ngoái, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã hội đàm với Bộ trưởng Quốc phòng Nga.
Sergei Shoigu tại Vladivostok trong chuyến thăm tới vùng phía đông của Nga.
Hai bên đã thảo luận về việc tăng cường hợp tác và trao đổi quân sự song phương.
Được biết, phương Tây cáo buộc Triều Tiên cung cấp vũ khí cho Nga để sử dụng trong chiến dịch quân sự tại Ukraine.
Đổi lại, Nga cung cấp hỗ trợ kỹ thuật cho các chương trình vũ khí của Bình Nhưỡng.
Hiện Triều Tiên đang chịu lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc.
Bao gồm lệnh cấm vận vũ khí vì phát triển vũ khí hạt nhân và tên lửa đạn đạo liên lục địa.
Nga và Triều Tiên tuyên bố mặc dù hai nước có mối quan hệ tốt.
Nhưng sự hợp tác của họ không vi phạm lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc, trái với tuyên bố của phương Tây.
Mối quan hệ giữa Nga và Bình Nhưỡng luôn được hai nước liên tục phát triển dưới tinh thần thiện chí.
Theo đó, nhiều phần quà hữu nghị đã được trao giữa các nhà lãnh đạo hai nước.
Theo TASS, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA hồi tháng 2 đã thông báo về việc ông Kim Jong-un.
Nhận được một chiếc ô tô từ Tổng thống Putin như một món quà để sử dụng cho nhu cầu cá nhân.
KCNA cho biết chiếc xe do Nga sản xuất đã được tiếp nhận bởi bà Kim Yo Jong.
em gái nhà lãnh đạo Triều Tiên và bí thư Ban chấp hành Trung ương Triều Tiên Park Jong Chon.
Theo truyền thông Triều Tiên, bà Kim Yo Jong đã gửi lời cảm ơn tới Tổng thống Putin.
Tuyên bố rằng món quà này là minh chứng rõ ràng về mối quan hệ hữu nghị đặc biệt giữa lãnh đạo hai nước.
KCNA dẫn lời bà Kim Yo Jong cho biết, ông Putin đã gửi tặng món quà tuyệt vời nhất có thể.
Theo RT, Nga tặng chiếc xe Aurus cho ông Kim Jong Un để sử dụng cá nhân.
Song hiện không tiết lộ đó là phiên bản nào.
Xe đã được Nga chuyển giao cho các quan chức Triều Tiên hôm 18 tháng 2.
Phát ngôn viên Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov cho biết.
Tổng thống Putin tặng xe Aurus cho ông Kim Jong Un vì nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Thích chiếc xe khi ông tới thăm Nga trước đó.
Trang web NK News đưa tin, có nhiều suy đoán rằng Nga tặng cho nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Chiếc sedan hoặc limousine bọc thép Aurus Senat.
Tương tự mẫu mà Tổng thống Putin đã giới thiệu với ông Kim Jong Un hồi tháng 9 năm ngoái.
Trước đó, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov hôm 14 tháng 9 cho biết.
Tổng thống Vladimir Putin và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã tặng nhau súng trường.
Sau cuộc họp thượng đỉnh tại vùng Viễn Đông.
Hãng tin TASS và tờ Moscow Times dẫn lời ông Peskov đưa tin.
Tổng thống Putin đã tặng ông Kim Jong Un một khẩu súng trường có chất lượng cao nhất do Nga sản xuất.
Đổi lại, người đứng đầu nước Nga nhận được một khẩu súng trường do thợ thủ công Triều Tiên chế tạo.
Ngoài ra, Tổng thống Putin còn tặng ông Kim Jong Un một chiếc găng tay từ bộ đồ du hành vũ trụ.
Ông Peskov khẳng định còn có những món quà khác, nhưng không nêu cụ thể đó là gì.
Vị quan chức Nga thừa nhận Điện Kremlin hiếm khi đề cập tới những món quà cấp cao.
Không chỉ có mối quan hệ tốt với Triều Tiên, Nga cũng tăng cường ngoại giao với Trung Quốc.
Theo Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị lưu ý.
Quan hệ đối tác và hợp tác toàn diện song phương Nga-Trung Quốc đã duy trì ở mức độ hoạt động cao.
Phát biểu tại cuộc họp báo bên lề kỳ họp thứ hai tại Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc khóa 14.
Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho biết, duy trì và phát triển mối quan hệ Nga-Trung Quốc.
Là sự lựa chọn chiến lược dựa trên lợi ích cơ bản của nhân dân hai nước.
Đồng thời cũng là điều hai nước cần phải thực hiện để bắt kịp với xu hướng của thế giới.
Ông Vương Nghị phát biểu, những nỗ lực duy trì và thúc đẩy quan hệ Nga-Trung Quốc là lựa chọn chiến lược.
Được hai bên thực hiện trên cơ sở lợi ích cơ bản của nhân dân hai nước.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc lưu ý, dưới sự chỉ đạo chiến lược của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Và Tổng thống Nga Vladimir Putin, mối quan hệ đối tác toàn diện và hợp tác chiến lược giữa hai nước.
Đứng trước ngưỡng cửa của một kỷ nguyên mới, đã duy trì ở mức độ hoạt động cao.
Nhà ngoại giao hàng đầu của Bắc Kinh nhận định, sự tin tưởng chính trị song phương tiếp tục ngày càng sâu sắc.
Trong khi sự nhiệt tình liên quan đến trao đổi giữa người dân hai nước ngày càng tăng.
Theo ông Vương Nghị, Trung Quốc và Nga đã xây dựng hình mẫu mới cho quan hệ giữa các nước lớn.
Khác hoàn toàn cách tiếp cận lỗi thời thời chiến tranh lạnh.
Ông lưu ý, khí đốt tự nhiên của Nga đang cung cấp nhiên liệu cho nhiều hộ gia đình Trung Quốc.
Và ô tô do Trung Quốc sản xuất đang chạy trên đường phố của Nga.
Thể hiện rõ khả năng phục hồi mạnh mẽ và triển vọng hợp tác rộng lớn cùng có lợi giữa hai nước.
Ngoại trưởng Vương Nghị khẳng định, trong thế giới ngày nay.
Các nước lớn không nên tìm cách đối đầu và cần tránh để tái diễn chiến tranh lạnh.
Không dừng lại ở đó, Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov vừa qua đã tới Bắc Kinh.
Bắt đầu chuyến thăm Trung Quốc để thảo luận một loạt chủ đề nóng.
Theo thông báo của Bộ Ngoại giao Nga, trong chuyến thăm lần này.
Ông Lavrov đã có cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị.
Nhằm trao đổi về cuộc xung đột Ukraine, quan hệ song phương và tình hình khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Hai bên cũng đã thảo luận về hợp tác giữa Nga và Trung Quốc trên các diễn đàn quốc tế.
Cũng như Liên Hợp Quốc và G20.
Hai nước cũng cho biết kim ngạch thương mại song phương đã vượt mốc 200 tỷ đô la Mỹ vào năm 2023.
Sớm hơn một năm so với mục tiêu mà cả hai đặt ra trước đó.
Trước đó, trong cuộc điện đàm với Tổng thống Nga Putin ngày 8 tháng 2.
Chủ tịch Trung Quốc Tập.
Bình cam kết tăng cường phối hợp với Nga tại các tổ chức quốc tế và diễn đàn đa phương.
Ủng hộ thế giới đa cực bình đẳng.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với Nga.
Để đảm bảo hệ thống quản trị toàn cầu trở nên công bằng và hợp lý hơn.
Trong cuộc điện đàm với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Ông Tập Cận Bình cũng cam kết tăng cường phối hợp với Nga tại các tổ chức quốc tế và diễn đàn đa phương.
Thực hiện chủ nghĩa đa phương thực chất, ủng hộ một thế giới đa cực bình đẳng.
Trật tự và toàn cầu hóa kinh tế, mang lại lợi ích cho tất cả mọi người.